Hôm nay tiếp tục phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án thất thoát hơn 830 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty găng thép Thái Nguyên Tisco.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên y án.
Đối với cựu tổng giám đốc Tisco Trần Trọng Mừng.
Bị cáo Trần Trọng Mừng bị đề nghị mức án 9 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy bản án sơ thẩm áp dụng hình phạt tù.
Và mức bồi thường dành cho các bị cáo là có cơ sở, phù hợp với quy định của pháp luật.
Riêng đối với bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Đã khắc phục toàn bộ thiệt hại là 60 tỷ đồng.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt đối với ông Hùng.
Bị cáo Hoàng Ngọc Diệp, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Cũng được ghi nhận đã khắc phục xong hậu quả số tiền 6 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận một phần kháng cáo của hai bị cáo Hùng và Diệp.
Đề nghị bác kháng cáo của các bị cáo còn lại, đề nghị giữ nguyên hình phạt.
Và số tiền buộc các bị cáo còn lại phải bồi thường.
Chỉ vì mâu thuẫn gia đình, trong lúc có hơi men không làm chủ được bản thân.
Đối tượng Nguyễn Khắc Vương sinh năm 1981, trú tại xã Nam Hưng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào vợ của mình khiến nạn nhân bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 20 h.
Mươi phút ngày 9 tháng 11, Vương đến nhà bố vợ.
Tại đây, Vương và chị Vũ Thị Yến, vợ của Vương, xảy ra mâu thuẫn.
Vương đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào ngực, bụng và tay của chị Yến.
Thế vậy, bố mẹ vợ của Vương vào can ngăn thì cũng bị Vương dùng dao đâm vào người, vào tay.
Sau khi gây án, Vương bỏ trốn khỏi hiện trường, các nạn nhân được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Nam Sách đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ và vận động.
Thuyết phục đối tượng, đến 1 giờ ngày 10 tháng 11.
Vương đã đến trình diện và đầu thú tại công an huyện Nam Sách.
Trước tình trạng mở bán huy động vốn trái phép ồ ạt và cò đất thì thổi giá lên cao.
Dù nhiều dự án chưa được cấp phép, gần đây thì thanh tra Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định xử phạt hàng loạt công ty nhằm chấn chỉnh lại trật tự tại địa phương này.
Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực xây dựng đối với công ty cổ phần đầu tư thương mại Á Châu.
Chủ đầu tư dự án khu nhà ở Suối Giữa với mức phạt đưa ra là 385 triệu đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã phạt công ty cổ phần quản lý đầu tư STC.
Chủ đầu tư dự án căn hộ S Plus 275 triệu đồng vì chưa đủ điều kiện huy động vốn.
Một dự án nữa là khu nhà ở Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát.
Do công ty trách nhiệm hữu hạng địa ốc xây dựng Tường Hy Quân làm chủ đầu tư.
Và công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa ốc Đất Việt là đơn vị phát triển.
Cũng bị xứ phạt hơn 500 triệu đồng do có dấu hiệu huy động vốn trái phép.
Khi dự án chưa đủ điều kiện giao dịch.
Bức xúc vì đã đóng tiền nhưng không được nhận đất.
Mới đây, hàng trăm người dân đã kéo đến dự án và chủ đầu tư để đòi lại tiền.
Làm được cái gì thì chúng tôi mới ngừng đóng tiền, thì chúng tôi mới đòi hỏi là công ty phải đưa ra giấy tờ pháp lý, thì bắt đầu là hai công ty là đùn đẩy cho nhau. Sở Tài nguyên và Môi trường có gửi thư phúc đáp lại cho chúng tôi là chưa nhận được một hồ sơ nào của công ty chủ đầu tư, là tức là công ty Tường Huy Quân cho bà Lô Thị Loan.
Làm giám đốc gửi lên Sở Tài nguyên Môi trường và Sở Xây dựng.
Là hai sở chưa nhận được một bộ hồ sơ nào và cũng chưa làm nghĩa vụ đóng thuế cho nhà nước.
Tháng 6 năm 2021, giám đốc công ty địa ốc Đất Việt, đơn vị môi giới dự án khu nhà ở Chánh Phú Hòa.
Đã tử vong. Điều này càng khiến quá trình giải quyết vụ việc của hàng trăm khách hàng.
Rơi vào vòng lẫn quẩn khi công ty Đất Việt và công ty Tường Hy Quân đang đùn đẩy trách nhiệm với nhau.
Yêu cầu là chủ đầu tư trả lời cho chúng tôi rõ là khi nào thì dự án hoàn thành.
Còn nếu không hoàn thành được thì trả đất cho chúng tôi hay là trả lại tiền đầu tư cho chúng tôi.
Và những cái thiệt hại theo lãi suất ngân hàng để cho chúng tôi thu hồi cái tiền đó về.
Trong quá trình thanh lý thì công ty hứa hẹn rất là nhiều lần rồi.
Mà chuyển mỗi lần cho tôi là được một lần 50 triệu và một lần 20 triệu.
Sau đó tiếp tục công ty ấy nữa thì công ty không có chuyển cho tôi nữa.
Giám đốc của công ty có Đất Việt, người ký trực tiếp với tôi thì đã tử vong, và kể từ đó thì.
Chúng tôi đi cầu cứu cơ quan chức năng của tỉnh Bình Dương thì giờ cảm thấy rất là bơ vơ.
Cho rằng công ty Đất Việt, công ty Tường Hy Quân và các công ty môi giới đã dùng thủ đoạn gian dối mở.
Bán, huy động vốn trái phép khi pháp lý dự án chưa đầy đủ nhằm mục đích chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Của nhiều người, khách hàng đã gửi đơn tố giác tội phạm đến cơ quan công an và cầu cứu Ủy ban nhân.
Dân tỉnh Bình Dương vào cuộc giải quyết vụ việc.
Mới đây, Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương đã có công văn chỉ đạo các đơn vị địa phương liên quan.
Chủ đầu tư các dự án kinh doanh bất động sản thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Về đất đai đầu tư xây dựng nhà ở, kinh doanh bất động sản. Trong quá trình triển khai dự án.
Trên địa bàn. Đồng thời nêu rõ các chủ đầu tư huy động chiếm dụng vốn trái quy định sẽ bị truy.
Cứu trách nhiệm hình sự. Việc tỉnh Bình Dương thực hiện kiểm tra xứ phạt và huy động vốn trái phép.
Cũng đã giảm phần nào những nguy cơ rủi ro cho người dân trong việc lựa chọn, đáp ứng nhu cầu.
Tìm kiếm nhà ở đầy đủ pháp lý trên địa bàn. Song các cơ quan quản lý cũng khuyến cáo người.
Dân cần nâng cao kiến thức và nhận thức, tìm hiểu kỹ thông tin về dự án, xem quy hoạch giấy phép.
Xây dựng của dự án, giấy phép đấu thầu để tránh mua phải các dự án trên giấy, dẫn đến tiền mất.
Cực mang hệ lụy không đáng có. Ngay trong ngày hôm qua, khi một văn bản giả mạo văn bản chỉ đạo của
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về công tác phòng chống dịch được lan truyền và chia sẻ trên.
Mạng xã hội. Ngay lập tức, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xác.
Minh và mời làm việc một số cá nhân đã chia sẻ thông tin về văn bản giả mạo này. Lực lượng công.
An đã làm việc với hai đối tượng về hành vi đăng tải và chia sẻ thông tin giả mạo về công tác phòng.
Chống dịch của thành phố từ một văn bản gốc của Ủy ban nhân dân thành phố ban hành vào đầu tháng.
5 năm 2021 đã bị sửa lại và được đăng tải bởi Facebook tên Việt Nguyễn. Chưa kịp xác minh.
Các đối tượng được mời làm việc để chia sẻ về văn bản này. Sau khi làm việc với cơ quan công an.
Tất cả các đối tượng đều nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ.
Thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt 8 bị cáo, tổng cộng 90 năm 9 tháng tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có Lê Hữu Cường và Hồ Quốc Cương, còn trong nhóm bị cáo bị đánh có Phạm Văn Thành.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 7 năm 2019, Thành và nhóm bạn đến quán karaoke của Cường vì có.
Mâu thuẫn từ trước với Cường nên Thành đã gọi Cường đến quán. Cường cùng các bị cáo còn lại mang hung.
Khí đến quán karaoke. Tại quán karaoke của mình, Cương đã đưa cho Cường một khẩu súng bắn điện có hai viên đạn.
Một con dao dài và một số hung khí. Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm 4 người trong nhóm của Thành.
Bị thương tích nặng phải nhập viện, trong đó có một người bị thương tích 60%. Hội đồng xét xử tuyên.
Phạt 8 bị cáo mức án từ 8 năm 9 tháng đến 16 năm tù giam, trong đó Lê Hữu Cường lĩnh án 16 năm tù.
Giam, chủ quán karaoke Hồ Quốc Cương lĩnh án 12 năm tù giam. Tại khu vực quốc lộ 10 thuộc xóm Bè, xã Yên.
Tiến, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp với Cục.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Bình trú tại.
Tỉnh Nam Định đang thuê xe taxi mua bán vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy. Cùng đi với.
Nguyễn Thanh Bình có Vũ Thế Ngôn. Khám xét tại chỗ, cơ quan chức năng đã thu giữ 3 bánh heroin, 4 kg.
Túy tổng hợp dạng đá, 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 2 kg thuốc phiện, 18 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an thu giữ tại nhà Nguyễn Thanh Bình 600 viên ma túy tổng hợp dạng.
Hồng phiến, 50 gram heroin, 10 gram ma túy tổng hợp dạng đá và trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Tuyên Quang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với.
Công an phường Tân Quang tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke AA tại tổ 17.
Phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang phát hiện 12 đối tượng có nghi vấn sử dụng chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu được một đĩa xứ, trên đĩa còn có nhiều các tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy dạng ketamin. Tổ công tác đã lập biên bản đưa các đối tượng và tang vật về trụ sở.
Để làm rõ, qua xét nghiệm tìm chất ma túy, các đối tượng đều dương tính với ma túy tổng hợp và ketamin.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố bị can.
Và khám xét nơi ở đối với bà Huỳnh Thị Châu, 46 tuổi, trú tại phường Khuê Trung.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2019, Châu có nhận lời làm giúp thủ tục để nhận phần thừa kế một ngôi nhà ở đường Lê Vĩnh Huy.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu cho một người quen. Sau khi người đàn ông này giao sổ hồng.
Châu đã nói dối với một bị hại trú tại phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê là đã mua ngôi nhà nhưng.
Chưa sang tên và đồng ý bán lại cho người này với giá là 7,2 tỷ đồng. Trong 2 tháng 9 và 10, Châu đã.
Hai lần nhận cọc với tổng số tiền là 2,5 tỷ đồng, sau đó nhiều lần hứa hẹn để kéo dài thời gian và.
Lẩn tránh, không thực hiện việc chuyển nhượng. Khi quá thời hạn giao kèo quá lâu, các bị hại nhận.
Thấy đã bị lừa nên tố cáo Châu lên cơ quan công an. Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công.
An thành phố đã tiếp nhận nhiều đơn tố cáo của các bị hại về việc bị Huỳnh Thị Châu lừa đảo chiếm.
Đoạt tài sản và sẽ tiến hành làm rõ trong thời gian tới. Với thủ đoạn vờ thỏa thuận mua bán rồi đặt cọc.
Thông qua tờ giấy chuyển khoản đến ngân hàng đã chuẩn bị từ trước với số tiền lớn và ngay sau đó.
Sẽ viện ra nhiều lý do khác nhau để mượn số tiền nhỏ. Lê Quang Nhã sinh năm 1986, trú tại xã Phạm.
Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hcm đã lừa đảo và chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của các nạn nhân ở.
Nhiều địa phương thuộc tỉnh Đắk Nông.
Và phóng sự ngay sau đây, chúng tôi tiếp tục cảnh báo tới quý vị về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tháng 1 năm 2021, Lê Quang Nhã từ thành phố Hồ Chí Minh lên tỉnh Đắk Nông, nhưng do không có nghề nghiệp ổn định và để có tiền tiêu xài.
Nhã đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nhã đặt làm con dấu khắc chữ đã thu tiền ở thành phố Hồ Chí Minh rồi đến các điểm.
Giao dịch của ngân hàng, xin các cặp giấy nộp tiền rồi dùng con dấu đóng vào các liên hai của giấy nộp tiền.
Nhã dùng các giấy nộp tiền đi tìm những người buôn bán cây giống, người có nhu cầu bán đất để hỏi mua.
Sau khi thỏa thuận giá cả mua bán, Nhã đặt cọc số tiền lớn bằng cách viết vào giấy nộp tiền có dòng chữ đã thu tiền.
Chuẩn bị từ trước rồi đưa cho các nạn nhân xem để làm tin. Sau đó, Nhã lấy các lý do khác nhau để mượn lại một số tiền để chiếm đoạt.
Khoảng hơn nửa tiếng đồng hồ thì lúc đó 11 giờ rưỡi trưa anh quay lại thì anh có đưa cho em một cái tờ giấy biên lai màu hồng đã chuyển tiền rồi.
Có đóng dấu đã thu tiền rồi.
Là em đã chuyển cho chị 100 triệu đây rồi.
Thì bây giờ là ngân hàng nó nghỉ việc, đầu giờ chiều là chị mới nhận được tiền.
Thôi bây giờ em cần tiền em trả tiền công cho người làm, chị cho em mượn lại 5,5 triệu.
Thì em cũng do là tin tưởng với khách hàng thì em cũng cho mượn lại khách hàng đó là cái người đó là 5,5 triệu.
Sau khi người đó đi thì em mới xem lại cái tờ biên lai mà Hồng đã thu tiền của Agribank ngân hàng.
Thì em mới biết là mình đã bị lừa.
Cái thông tin trên đó nó không có đúng.
Do cần tiền tiêu xài mà không có việc làm ổn định nên tôi có đi các chỗ buôn bán để gặp những người buôn bán.
Và xin số tài khoản, nói là để mua cây giống và mua đất.
Sau đó tôi vào ngân hàng lấy biên lai của ngân hàng và ghi vào đó là đã chuyển tiền.
Xong rồi đem về cho bị hại và đưa cho bị hại.
Nói là đã chuyển tiền một lần như vậy thì tôi nói chuyển khoảng 200 đến 300 triệu.
Sau đó thì lợi dụng lòng tin của bị hại thì tôi có mượn lại mỗi lần như vậy từ 3 triệu đến 8 triệu để tiêu xài.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 đến tháng 10 năm 2021.
Lê Quang Nhã đã thực hiện 7 vụ lừa đảo chiếm đoạt gần 40 triệu đồng của các nạn nhân.
Ở các huyện Đắc Minh, Đắc Song, Crono và thành phố Gia Nghĩa.
Qua đây thì nạn nhân vụ việc này thì cũng đã được.
Cơ quan công an Đắk Min đã phát hiện và làm rõ được 7 vụ việc trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Đối với cái vụ việc này thì công an điều tra công an huyện Đắk Minh đang đã khởi tố vụ án.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam Lê Quang Nhã để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chuyển sang các tin tức.
xin chào tạm biệt các bạn
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Trần Phước Tân, chú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 3 tháng 11, trong lúc ăn nhậu tại nhà người quen.
Tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân. Tân đã quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng.
Và con gái của anh Đăng sinh năm 2009.
Tân có nói với cháu bé sẽ mua điện thoại cho để học online.
Vào ngày bảy tháng mười một, bé gái khóc đòi Tân mua điện thoại.
Đối tượng tức giận và chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thớ Sơn, huyện Tịnh Biên.
Rồi bóp cổ giết chết nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe về đến khu vực bến phà Châu Giang.
Thuộc thành phố Châu Đốc thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện và đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân đã thừa nhận hành vi của mình.
Được biết, đối tượng từng có một tiền án 11 năm tù giam về tội hiếp dâm trẻ em.
Chấp hành án xong trở về địa phương từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Thưa quý vị, liên quan đến chiêu thức đó là lừa bán lan đột biến.
Công an thành phố Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng chính trong ổ nhóm cướp.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra, Phạm Văn Tân, tức là Hoàng ở xã Đông Tiến, huyện Đông Sơn.
đã mua hai cây lan đột biến của một nam thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm linh

Thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa với giá là 68 triệu đồng.
Sau đó Tân đã thông báo cho người bán là hai cây lan đột biến trên đã bị sai giống.
Và yêu cầu phải đền bù thiệt hại số tiền 200 triệu đồng.
Do bản thân người bán cũng bị lừa nên đã xin đền bù số tiền gốc là 70 triệu đồng.
Và chuyển tiền vào tài khoản của vợ Tân, nhưng Tân đã không đồng ý.
Sau đó Tân cùng với 6 đối tượng khác đến nhà người bán để đe dọa hành hung.
Và yêu cầu phải đền bù thêm cho Tân 180 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi hai vợ chồng người bán đến nhà Tân để thương lượng.
Thì nhóm của Tân đã chửi bới và yêu cầu vợ chồng người bán phải trả đủ số tiền.
Lên tới 400 triệu đồng, sau đó đồng ý rút xuống còn 250 triệu đồng.
Sau khi nhận 120 triệu đồng của vợ chồng người bán, nhóm của Tân vẫn hành hung.
Và yêu cầu phải viết giấy vay nợ và chuyển nhượng lại cổ phần.
Đối với cây lan hồng minh châu có trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền từ người bán.
Các đối tượng đã chia nhau tiêu xài và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một đường dây đánh bạc lớn với số tiền là 2.000 tỷ đồng.
Đã bị Công an Nghệ An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thùy Linh, sinh năm 1980.
Trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Linh là đối tượng có nhiều mối quan hệ phức tạp, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Linh điều hành nhiều đường dây đánh bạc ở nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Nghệ An và Lạng Sơn.
Mỗi tỉnh, Linh có một đại lý để thu gom bảng lô đề.
Rồi giao dịch qua các phần mềm như Facebook, Zalo hay Telegram.
Trợ lý đắc lực cho Linh là Lê Cảnh Toàn, sinh năm 1986, trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Và Vũ Thùy Hương sinh năm 1984, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Mỗi ngày số tiền các đại lý chuyển về cho Linh từ 20 tỷ đến 30 tỷ đồng.
Và sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, các.
Tượng tính tiền thắng thua bằng phần mềm chuyên dụng, nhắn tin cho nhau rồi xóa hết các dữ liệu.
Các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản khác nhau và không sử dụng tài khoản chính chủ để thanh toán.
Và qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác minh trong thời gian từ đầu tháng 7 năm 2021.
Đến ngày 2 tháng 11, các đối tượng đã sử dụng số tiền là hơn 2 tỷ đồng để đánh bạc.
Ban chuyên án cũng thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 34 điện thoại.
Máy tính xách tay, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Hai tụ điểm đánh bạc với hàng chục đối tượng tham gia tại thành phố Hồng Ngự và huyện Tân Hồng.
Tỉnh Đồng Tháp đã bị lực lượng công an triệt phá, thu giữ hơn 600 triệu đồng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an thành phố Hồng Ngự phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
đã phát hiện tình hình đánh bạc
tại huyện tân hồng lực lượng công an cũng vừa bắt quả tang hai mươi năm đối tượng đang tụ tập đánh bạc
Tại khu vực thuộc phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ một bộ lắc tài xỉu, hơn 540 triệu đồng.
Hai điện thoại di động và phương tiện các loại.
Các đối tượng trên đã được đưa về cơ quan công an thành phố Hồng Ngự.
Thực hiện công tác phòng dịch qua test covid, tất cả đều âm tính.
Tại huyện Tân Hồng, lực lượng công an cũng vừa bắt quả tang 25 đối tượng.
Đang tham gia đá gà, lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền.
Ở khu đất trống thuộc xã Tân Thành A, huyện Tân Hồng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt.
Bảy con gà đá, 21 cặp cửa sắt, 3 hột xí ngầu cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tòa án nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cũng vừa đưa ra xét xử.
Bị cáo Nguyễn Bình Hưng, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 5 tháng 9, một tổ công tác của Ủy ban nhân dân.
Phường Hòa Hiệp Nam đang xuống địa bàn tại khu đô thị Ecocham.
Nắm tình hình về một nhóm công nhân bị thiếu lương thực thực phẩm.
Trong thời gian giãn cách xã hội thì gặp bị cáo Hưng trong trạng thái say rượu.
Từ trong ngôi nhà gần đó cầm cuốc đuổi đánh tổ công tác đã khiến cho nhiều người bị xây sát.
Ngay sau đó, công an phường Hòa Hiệp Nam đã khống chế và đưa Hưng về trụ sở làm việc.
Tại đây bị cáo thừa nhận do bản thân uống bia đã say, đồng thời có mâu thuẫn với chị ruột.
Nên không kiềm chế được bản thân đã vô cớ tấn công tổ công tác của phường.
Xét thấy thái độ thành khẩn, ăn năn của bị cáo, Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu.
Tuyên phạt Nguyễn Bình Hưng 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Viên ma túy tổng hợp là vật chứng của chuyên án ma túy lớn.
Vừa được công an tỉnh Lai Châu triệt phá thành công.
Đối tượng Thảo A Giao, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đã bị bắt quả tang cùng với vật chứng.
Phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy, tổ công tác áp sát.
Khống chế được đối tượng Giao cùng một ba lô màu đen bên trong có 60.000 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Giao khai nhận cùng nhóm đối tượng góp tiền đến khu vực biên giới Việt Lào.
Mua ma túy mang sang Lai Châu bán kiếm lời.
Trong lúc giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Và giải quyết vụ án theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa thu giữ gần một tạ pháo nổ.
Sau khi bắt giữ ba đối tượng liên quan trong đường dây mua bán pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Ba đối tượng bị bắt gồm Đặng Văn Nguyên, Trịnh Công Lực và Trần Đình Lợi.
Khám xét nơi ở của cả ba đối tượng, cơ quan công an thu giữ 95 kg pháo nổ.
Loại pháo cối 36 quả, ba điện thoại di động cùng một số tăng vật liên quan.
Đây là đường dây buôn bán trái phép pháo nổ có sự tham gia của các đối tượng lái xe tải đường dài.
Và thanh niên không có nghề nghiệp ổn định, gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa.
Hai xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm 4 tháng 11, người dân tại giao lộ N2 và đường D8 phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một nghe thấy tiếng động mạnh, phát hiện bốn người nằm bất động trên đường.
Trong đó hai người đã tử vong, hai người còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tại hiện trường, hai chiếc xe máy vỡ nát, đồ đạc của các nạn nhân văng tứ tung.
Một số người dân chứng kiến cho biết bốn người này đi trên hai xe máy, một xe lưu thông trên đường N2.
Một xe lưu thông trên đường D8, khi đến giao lộ nói trên thì bất ngờ đâm vào nhau.